Sáng ngày 17 tháng 1, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác Trung ương, lãnh đạo Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bến Tre đã tới dâng hương, dâng hoa tại nghĩa trang liệt sĩ tỉnh Bến Tre.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, vào tối ngày 16 tháng 1, tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức chương trình Tết Sum Vầy, Mừng Xuân Ơn Đảng.
Dự chương trình có đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương cùng lãnh đạo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên, các doanh nghiệp và cán bộ công nhân viên chức người lao động trên địa bàn.
Phát biểu tại chương trình, đồng chí Phan Đình Trạc đã ghi nhận và đánh giá cao hoạt động của công đoàn các cấp tỉnh Thái Nguyên.
Trong việc chăm lo bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của công nhân viên chức, người lao động.
Đồng thời mong muốn đội ngũ cán bộ công nhân viên chức người lao động nỗ lực hơn nữa để vượt lên khó khăn.
Đóng góp cho doanh nghiệp và địa phương ngày càng phát triển vững mạnh.
Dịp này, đồng chí Phan Đình Trạc đã trao tặng 50 suất quà trị giá 60 triệu đồng cho công nhân viên chức lao động tỉnh Thái Nguyên.
Tỉnh cùng các đơn vị trao tặng 1.058 suất quà cho công nhân viên chức lao động, các hộ dân và các cháu học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Tặng 2.250 vé xe cho công nhân lao động về quê đón Tết, trao hỗ trợ 5 huyện xây dựng nông thôn mới với tổng trị giá trên 1,5 tỷ đồng.
Ngoài ra, chương trình cũng tôn vinh 30 đảng viên là cán bộ công nhân viên chức, người lao động tiêu biểu có thành tích xuất sắc.
Tại chương trình, các tổ chức đơn vị và doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh đã ủng hộ trên 500 triệu đồng để chung tay cùng với tổ chức công đoàn chăm lo cho người lao động.